Phát huy tối đa vai trò chủ thể của người dân trên tinh thần công khai minh bạch, thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế đã xây dựng, củng cố được niềm tin và tạo được sự đồng thuận trong nhân dân.
Nhờ đó đã trở thành đơn vị cấp huyện đầu tiên ở Thừa Thiên Huế hoàn thành xây dựng nông thôn mới sớm hơn một năm so với kế hoạch.
Điều đáng nói, đây không phải là địa phương có tên trong quy hoạch cán đích đầu tiên của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Qua 10 năm triển khai xây dựng nông thôn mới, ngoài nguồn vốn từ nhà nước, người dân các phường xã thị trấn của thị xã Hương Thủy, Thừa Thiên Huế đã đóng góp gần 200 tỷ đồng.
Hiến hơn 15 m hai đất, 50 ngày công và một số tài sản khác trên đất để hoàn thiện hệ thống cơ sở hạ tầng.
Bên cạnh đó, người dân chuyển đổi mô hình sản xuất, tập trung tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng nâng cao giá trị, qua đó từng bước thoát nghèo bền vững.
Hoàn thành hai tiêu chí được xem là khó nhất trong quá trình xây dựng nông thôn mới. So với mô hình mà trồng hồng và trồng cúc thì thực tế ra bây giờ chứ này cái cơ cấu để mà cải tạo cái nông thôn mới á thì phải bây giờ cái hoa cúc là nó sẽ thua xa với hoa hồng, vì kinh tế hoa hồng là nói chung là cái hoa là quanh năm mà người mua cũng là quanh năm mua, chứ còn cái hoa cúc thực tế là chỉ có 3 ngày Tết thôi. Cho nên cái việc mà cái cơ cấu của thị xã và của xã Thủy Thanh như vậy đưa tới cái hộ nông dân của như tôi.
Này, nói chung là hàng năm, nói chung là cũng thu nhập về cái kinh tế hoa hồng thì nói chung phải gấp đôi hoặc gấp ba của hoa cúc. Địa phương đã huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc với tinh thần chỉ đạo việc dễ, không cần tiền thì được ưu tiên làm trước.
Làm nhưng phải rút ra được kinh nghiệm để triển khai ở các đơn vị kế tiếp.
Nhờ đó, đến tháng 10 năm 2019, địa phương cuối cùng của thị xã Hương Thủy đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Giúp thị xã trở thành đơn vị cấp huyện đầu tiên của tỉnh Thừa Thiên Huế cán đích xây dựng nông thôn mới.
Đến năm 2025 thì sẽ đạt được từ 1 đến 2 xã là đạt cái chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
Và tất cả các xã còn lại là phải đạt cái tiêu chuẩn xã nông thôn mới nâng cao. Phải nói.
Phải nói rằng đây cũng là một cái nhiệm vụ nó cực kỳ khó khăn.
Trước hết thì thị xã cũng sẽ tích cực chỉ đạo các ngành, các xã.
Và toàn bộ toàn thể nhân dân là tiếp tục phát huy những cái thành quả đạt được.
Với quan điểm xây dựng nông thôn mới có điểm khởi.
Đầu nhưng không có điểm kết thúc.
Hiện Hương Thủy đang tiếp tục thúc đẩy tốc độ phát triển kinh tế.
Chỉnh trang bộ mặt nông thôn.
Nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân địa phương.
Để đáp ứng yêu cầu mở rộng đô thị Huế trong thời gian tới.